Soát các khó khăn vướng mắc trong triển khai dự án trọng điểm. Xây dựng thương hiệu Việt trong bối cảnh hội nhập quốc tế. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 7 tháng 9, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng các sở ban ngành liên quan tổ chức hội thảo quốc tế phát triển du lịch thông minh tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tham dự và phát biểu.
Tại hội thảo, các chuyên gia chia sẻ kinh nghiệm phát triển du lịch thông minh trong quản lý điểm đến và hỗ trợ du khách trên thế giới.
Như ứng dụng blockchain trong quản lý và phát triển du lịch, hành vi và trải nghiệm của du khách.
Đối với dịch vụ lữ hành và lưu trú trong hệ sinh thái du lịch thông minh, mô hình và giải pháp phù hợp phát triển du lịch thông minh tại tp hcm.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao đóng góp của các chuyên gia du lịch quốc tế và sẽ duy trì kết nối các chuyên gia.
Nhằm tiếp tục hoàn thiện chiến lược phát triển du lịch thành phố đến năm 2025, tầm nhìn năm 2030.
Hiện thành phố đang triển khai đề án đô thị thông minh, bởi vậy du lịch thông minh sẽ trên nền tảng thành phố thông minh.
Thành phố đang hoàn thiện chiến lược phát triển du lịch thành phố Hồ Chí Minh và đưa du lịch thành phố gắn kết với vùng đồng bằng sông Cửu Long và du lịch thông minh.
Thưa quý vị, hôm nay trường Đại học Cần Thơ đã long trọng tổ chức lễ khai giảng năm học mới.
Tham dự lễ khai giảng có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi trường đại học cần thơ đón hơn chín tân sinh viên
Trường Đại học Cần Thơ đón hơn 9.000 tân sinh viên theo học 79 ngành bậc đại học, 48 ngành thạc sĩ và 19 ngành tiến sĩ.
Trong năm qua, trường Đại học Cần Thơ đã cung cấp nguồn lao động lớn, có trình độ cao cho xã hội.
Đặc biệt là vùng đồng bằng sông Cửu Long với hơn 8 cử nhân, kỹ sư, thạc sĩ và tiến sĩ.
Bên cạnh đó, công tác kiểm định chất lượng chương trình đào tạo cũng được trường chú trọng.
Trong năm đã có thêm hai chương trình đào tạo là kinh doanh quốc tế và công nghệ thông tin đạt chuẩn quốc tế.
Nâng tổng số có 5 chương trình đã được công nhận đạt chuẩn quốc tế.
Dịp này, trường Đại học Cần Thơ được nhận danh hiệu tập thể lao động xuất sắc.
Có một tập thể và một cá nhân vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Một tập thể và hai cá nhân được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Và 19 tập thể được Bộ Giáo dục và Đào tạo công nhận danh hiệu tập thể lao động xuất sắc.
Cũng trong dịp lễ khai giảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tặng 20 suất học bổng cho sinh viên, mỗi suất 3 triệu đồng.
Lần đầu tiên một chương trình biểu diễn nghệ thuật mang chủ đề tưởng nhớ về cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Do chính các nghệ sĩ Bangladesh biểu diễn đã được tổ chức tại đất nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân đang có mặt tại thành phố Dhaka, Bangladesh.
Thưa quý vị và các bạn, còn gần 2 tiếng đồng hồ nữa mới tới.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật về cuộc đời, tư tưởng và sự nghiệp Hồ Chủ tịch tại thành phố Dhaka, Bangladesh.
Tuy nhiên, ngay từ lúc này, đông đảo bạn bè quốc tế cùng người dân Việt Nam đã có mặt đông đủ để chờ đón sự kiện đặc biệt này.
Nhà hát quốc gia tại thành phố Dhaka, Bangladesh ngày hôm nay đông hơn thường lệ.
Ngay từ sớm, các đại sứ các nước, trưởng các cơ quan đại diện ngoại giao và các tổ chức quốc tế cùng đông đảo người dân đã có mặt.
Ai ai cũng mong chờ chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc biệt về cuộc đời.
Sự nghiệp và tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Đặc biệt là bởi chương trình do chính các nghệ sĩ Bangladesh nghiên cứu, giản dựng và biểu diễn dựa trên những nền tảng văn hóa đặc sắc của Bangladesh. Đây là một cái dự án mang tính sáng tạo, nghệ thuật cao, độc đáo và đặc sắc. Điều này không chỉ
Minh chứng rõ nét nhất cho sự giao thoa và giao lưu văn hóa giữa hai nước. Mà điều quan trọng hơn, đây là một cách thức dễ dàng, nhanh chóng và hiệu quả để một tác phẩm nghệ thuật đi vào lòng người.
Qua đó thì giúp cho cái sự lan tỏa của tư tưởng vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh tới người dân sở tại.
Và qua đó thì cũng giúp tăng cường hơn nữa cái mối quan hệ truyền thống hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Với nền tảng là sự tương đồng về lịch sử và sự chuẩn bị kỹ lưỡng trong suốt 2 năm qua.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật về cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng.
Hồ Chí Minh đã để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng người dân hai nước và cộng đồng quốc tế.
Chủ tịch Hồ Chí Minh là một người anh hùng, người cha già của dân tộc Việt Nam.
Thông qua chương trình ngày hôm nay, tôi có thể hiểu hơn về cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng của người.
Tôi thực sự ấn tượng và không hình dung nổi làm thế nào mà các nghệ sĩ Bangladesh.
Lại có thể dàn dựng được một chương trình về cuộc đời và sự nghiệp của Hồ Chủ tịch.
Thật sự rất hay, tôi rất thích.
Tôi rất là xúc động.
Cộng đồng người Việt cũng đều tất cả đều hào hứng tham gia với niềm phấn khởi, niềm tự hào của dân tộc.
Chúng tôi mong muốn là cũng có tiếp tục có những cái chương trình thường niên như vậy.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật về cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là hoạt động nằm trong chương trình kỷ niệm 74 năm Quốc khánh Việt Nam.
Mươi năm thực hiện di trúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và nhằm tăng cường triển khai đề án tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Anh hùng giải phóng dân tộc Việt Nam, nhà.
Kiệt xuất ở nước ngoài.
Sáng ngày 7 tháng 9, Thành đoàn Đà Nẵng tổ chức lễ tuyên dương giải thưởng.
Tri đoàn và gương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác.
Đồng thời tổng kết đợt hoạt động 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại buổi lễ, Thành đoàn Đà Nẵng đã tổ chức tuyên dương 20 chi đoàn.
Gương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác.
Và 10 tập thể có thành tích xuất sắc trong đợt hoạt động kỷ niệm 50 năm.
Năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Qua đợt hoạt động.
Các cấp bộ đoàn thành phố Đà Nẵng đã tổ chức 116 buổi học tập chuyên đề.
32 buổi tọa đàm, diễn đàn về di trúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và tấm gương tư tưởng đạo đức của người.
Thu hút gần 27 lượt đoàn viên tham gia.
Bên cạnh đó, triển khai 3 công trình cấp thành phố.
Công trình thanh niên làm theo lời bác cấp huyện và cấp cơ sở.
Tiếp tục chương trình là các thông tin về tình hình khắc phục hậu quả mưa lũ.
Trên cả nước.
Để hỗ trợ người dân vùng lũ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định xuất cấp gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia.
Theo đó, 1.000 tấn gạo sẽ được đem hỗ trợ khẩn cấp.
Cho nhân dân các địa phương vừa trải qua mưa lũ.
Trước những thiệt hại do mưa lũ gây ra đối với các tỉnh Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Chiều ngày 6 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã quyết định xuất cấp.
Cho mỗi tỉnh 1 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia.
Để hỗ trợ khẩn cấp cho nhân dân bị ảnh hưởng bởi mưa lũ trong những ngày vừa qua.
Thủ tướng cũng quyết định cử Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
thay mặt Thủ tướng vào các địa phương bị ảnh hưởng của mưa lũ.
Để thăm hỏi nhân dân và chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Vào trưa ngày 5 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có công thư.
Để chia sẻ những khó khăn với đồng bào chiến sĩ.
và các lực lượng làm công tác phòng chống thiên tai.
Cứu hộ cứu nạn ở các tỉnh bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Đồng thời yêu cầu chính quyền các địa phương bảo đảm cuộc sống.
Cho người dân vùng bị ngập lũ và bị chia cắt.
Không để người dân bị thiếu lương thực, thuốc men, đói rét.
Tổ chức vệ sinh môi trường, khôi phục sản xuất và cơ sở hạ tầng.
Thưa quý vị, theo như dự báo thời tiết thì trong 7 ngày tới.
Miền Trung bắt đầu bước vào mùa mưa.
Như vậy là mưa lũ sẽ còn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Tại khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Trong khi đó, Tây Nguyên và Đông Nam Bộ cần tăng cường.
Đề phòng bộ xít muỗi gây hại cà phê và chè.
Thán thư, dẹp các loại gây hại hồ tiêu.
Trong 7 ngày tới trên Biển Đông ít có khả năng có bão.
Hoặc áp thấp nhiệt đới.
Nhưng rãnh áp thấp đi ngang qua Bắc miền Trung.
Nên vẫn gây thời tiết xấu ở khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
có nơi mưa to, cần đề phòng rông lốc và gió giật mạnh.
Từ giữa đến cuối tuần sau.
Lũ trên các sông ở khu vực này vẫn còn nguy hiểm.
Mức từ báo động 2 đến báo động 3.
Mực nước đầu nguồn sông Cửu Long được dự báo sẽ tiếp tục lên.
Sau đó lên nhanh theo đợt triều cường rằm tháng 8 âm lịch.
Tình hình sâu bệnh gây hại cần tập trung chú ý theo dõi.
Ở các tỉnh Tây Nguyên và miền Đông là dày nâu và dày lưng trắng.
Bệnh lem lép hạt trên lúa hẻ thu, lúa mùa giai đoạn đồng trổ chín.
Và trong khi đó tại Quảng Trị, mưa lũ đã làm ngập úng.
Hàng ngàn hecta lúa của người dân.
Rất nhiều diện tích đã bị mất trắng.
Ngay khi nước lũ bắt đầu rút, người dân địa phương đã khẩn trương thu hoạch.
Và phơi xấy lúa để hạn chế bớt thiệt hại.
Ngay từ sáng sớm, lũ vừa rút, trên cánh đồng lúa tại xã Ca Man.
huyện Cam Lộ, rất đông người dân và phương tiện cơ giới đã xuống đồng thu hoạch lúa.
Nhiều diện tích lúa bị ngã đổ, người dân phải gặt bằng tay.
Tuy nhiên cũng còn rất nhiều diện tích khác bị ngập sâu, chưa thể thu hoạch. Khu vực của đấy thì nó lụt rất nhiều, nhưng mà riêng tôi là của tôi là hiện nay là vùng này là có mất khoảng.
Một mẫu đang ngập lúa, bây giờ đang chờ nước ra để mà thu hoạch.
Mà giờ nước ra mà dùng bằng tay thì nó phức tạp quá.
Cho nên phải chờ để nó là máy để nó hoạt động cắt.
Cho nên là ngoài tôi ra thì nói chung là địa bàn trong cái đội này nó cũng rất nhiều.
Lúa đang chín cho nên là cũng chưa gặt được.
Điều kiện nói chung là cũng rất khó khăn cho người dân nông nghiệp ở đây.
Thu hoạch là được hơn 9 mẫu, còn là coi như là mất trắng là 3 mẫu đó. Mà lúa.
Lúa là lúa Bắc Thơm tốt lắm chứ có phải nó nhưng mà chưa là mất trắng đấy đó.
Nhằm hỗ trợ người dân sau thu hoạch, Trung tâm giống cây trồng vật nuôi tỉnh Quảng Trị.
Cũng đã về tận nơi thu mua lúa cho bà con ngay tại chân ruộng.
Vừa góp phần bao tiêu, vừa giúp bà con không phơi sấy trong điều kiện thời tiết bất lợi.
Là khi không có nắng bà con không phơi được.
Nếu mà không sấy thì cái sản phẩm sau sẽ hư hỏng.
Và cái này thì với chức năng nhiệm vụ trung tâm.
Từ ngày 30 tháng 8 đến hôm nay thì chúng tôi là huy động toàn bộ 100%
Cán bộ công nhân viên là cũng không nghỉ lễ, trực lễ 100%.
Để đảm bảo cái thông suốt vận hành sự sấy đảm bảo là an toàn.
Và cũng như là phục vụ kịp thời cho bà con nông dân.
Thống kê sơ bộ đến nay, tỉnh Quảng Trị đã có gần 4.500 hectare lúa.
Và 350 hectare hoa màu bị ngập úng hư hỏng nặng.
Ước tính hàng ngàn tấn lúa chưa thu hoạch đang bị ngâm sâu trong nước.
Và lúa đã thu hoạch nhưng không phơi được bị mọc mầm.
Sau trận lũ dài ngày, nhiều nông dân tỉnh Quảng Trị rơi vào cảnh khốn đốn.
Thậm chí là trắng tay do nông sản bị thiệt hại.
Thưa quý vị, là địa phương chịu ảnh hưởng từ mưa lũ.
Hàng ngàn hộ dân tỉnh Quảng Bình sống trong cảnh ngập lụt và chia cắt.
Ngành điện lực Quảng Bình đang dốc sức bố trí nhân lực, vật tư, phương tiện.
Để nước rút đến đâu, kiểm tra, khôi phục cấp điện đến đó cho người dân.
Và đến thời điểm hiện tại, công tác khắc phục đã gần như được hoàn tất.
Trong vài ngày tới đây thì điện lực sẽ đóng điện 100% cho người dân.
Để bà con yên tâm ổn định cuộc sống.
Công ty Điện lực Quảng Bình đã huy động hàng trăm công nhân từ các đơn vị.
Tới các địa bàn trọng điểm để kiểm tra và sửa chữa.
Đến sáng ngày 7 tháng 9, toàn tỉnh Quảng Bình còn 20 trạm biến áp.
Với gần 2.500 khách hàng chưa được đóng điện.
Trong đó gần 1 khách hàng tại vùng dồn lũ Tân Hóa, huyện Minh Hóa.
Và một số xã vẫn đang bị ngập sâu và chia cắt.
Nên các công nhân chưa thể đến kiểm tra và sửa chữa được.
Với sự đồng bộ và khẩn trương trong công tác khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Ngành điện lực tỉnh Quảng Bình đang nỗ lực để đóng điện 100% cho người dân.
Trong vài ngày tới, giúp người dân ổn định cuộc sống.
Và phục vụ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất.
Tiếp nối chương trình, Chính phủ chỉ đạo rà soát các khó khăn vướng mắc.
Trong triển khai dự án trọng điểm.
Xây dựng thương hiệu Việt trong bối cảnh.
Hội nhập quốc tế.
Nhằm ra soát các khó khăn vướng mắc trong triển khai dự án trọng điểm.
Thủ tướng Chính phủ vừa có ý kiến về đề nghị của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Về việc triển khai thực hiện kết luận của Thủ tướng Chính phủ.
Tại thông báo số 274 ngày hai tháng 8 năm 2019.
Cụ thể, Thủ tướng giao các bộ, cơ quan trung ương và địa phương.
thực hiện nghiêm các nhiệm vụ tại công điện số một nghìn bốn mươi hai ngày hai mươi một tháng tám năm hai nghìn mười chín

Về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu nhằm đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Và giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời, ra soát các khó khăn vướng mắc trong việc triển khai.
Các dự án đầu tư trọng điểm cấp bách thuộc lĩnh vực quản lý.
Gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổng hợp đề xuất giải pháp tháo gỡ.
Theo đúng thẩm quyền, báo cáo chính phủ tại phiên họp thường kỳ hàng quý.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu các bộ ngành, cơ quan trung ương và địa phương.
Lập danh mục dự án trọng điểm, phân công lãnh đạo theo dõi, đồn đốc quyết liệt.
Đồng thời, theo dõi chặt chẽ tình hình giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công của từng dự án.
Sẽ tiến hành điều tra áp dụng chống bán phá giá đối với một số sản phẩm.
Thép carbon cán nguội dạng cuộn hoặc tấm có xuất xứ từ Trung Quốc nhập khẩu vào Việt Nam.
Quyết định này vừa được Bộ Công Thương ban hành theo yêu cầu điều tra.
Theo đó, hiện có 3 công ty đại diện cho ngành sản xuất thép cán nguội Việt Nam.
Yêu cầu Bộ Công Thương tiến hành điều tra, gồm công ty trách nhiệm hữu hạn Posco Việt Nam.
Công ty cổ phần China Steel Sumikin Việt Nam và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thép tấm lá Phú Mỹ.
Các doanh nghiệp này đã cáo buộc sản phẩm thép không hợp kim và hoặc hợp kim.
Được cán phẳng ở dạng cuộn hoặc dạng tấm, có bề rộng dưới 1.600 mm.
Độ dày từ 0,108 đến 2,55 mm, nhập khẩu từ Trung Quốc, đã và đang bán phá giá vào thị trường Việt Nam.
Gây thiệt hại đáng kể cho ngành sản xuất thép cán nguội của nước ta.
Thưa quý vị, nhằm tạo bước đột phá về công tác cải cách hành chính.
Góp phần xây dựng một nền hành chính chuyên nghiệp hiện đại.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu tổ chức lễ ra mắt Trung tâm Phục vụ Hành chính công.
Trụ sở đặt tại tầng 1 tòa nhà số 2, khu hợp khối các đơn vị sự nghiệp tỉnh.
Phường Tân Phong, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Theo đó, các cá nhân tổ chức đến giải quyết thủ tục hành chính tại trung tâm sẽ được.
Các vấn đề liên quan, Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Lai Châu.
Sẽ đưa gần 1.400 thủ tục hành chính vào giải quyết.
Trong đó có gần 300 thủ tục hành chính được tiếp nhận xử lý tại chỗ.
100% hồ sơ thủ tục hành chính được số hóa giải quyết trên môi trường mạng.
Và được giám sát chặt chẽ từ khâu tiếp nhận.
Chúng ta phải đảm bảo đúng thời gian theo quy định.
Và thậm chí là phải sớm hơn.
Và tạo thuận lợi tối đa cho người dân.
Như vậy là gì? Khi mà người dân đến đây thì chỉ cần là một lần. Đấy.
Có những trường hợp tất nhiên sẽ phải hai lần.
Nhưng mà chúng tôi dần dần là hướng tới là thậm chí người dân sẽ không phải đến trung tâm hành chính công.
Ở nhà cũng có thể là đề nghị giải quyết thủ tục hành chính cho mình được.
Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Lai Châu sẽ là đầu mối tập trung.
để mười năm thủ tục hành chính được tiếp nhận
Sở ngành thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Và hai doanh nghiệp nhà nước là công ty điện lực và công ty cổ phần nước sạch.
Bố trí công chức viên chức thực hiện nhiệm vụ.
Cũng trong sáng nay, tỉnh Lai Châu ra mắt Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Lai Châu.
Từ năm 2004 đến nay, cộng đồng doanh nghiệp của tỉnh Lai Châu đã có sự phát triển vượt bậc.
Trên địa bàn tỉnh hiện có khoảng 1.500 doanh nghiệp.
Với tổng số vốn đăng ký kinh doanh khoảng 30 tỷ đồng.
Hàng năm nộp ngân sách nhà nước trên 1.200 tỷ đồng.
Chiếm gần 55% thu ngân sách toàn tỉnh, tạo việc làm cho trên 40.000 lao động.
Tham gia tích cực các hoạt động xóa đói giảm nghèo và các hoạt động từ thiện.
Thưa quý vị, làm gì để có thương hiệu mạnh là câu hỏi được đặt ra.
Cho các doanh nghiệp Việt Nam trong bối cảnh hội nhập.
Và đây cũng là nội dung chính trong tọa đàm do tạp chí điện tử nhà đầu tư.vn tổ chức tại Hà Nội.
Tại tọa đàm, những chia sẻ của nhiều chuyên gia kinh tế hàng đầu.
Và đại diện các thương hiệu lớn của Việt Nam đã đem đến những bài học thực tiễn.
Trong xây dựng và phát triển thương hiệu Việt hiện nay.
Sau 3 thập kỷ đổi mới, cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh.
Góp phần quan trọng trong thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
làm thay đổi tầm vóc và diện mạo của nền kinh tế đất nước.
Bên cạnh những thương hiệu được hình thành từ khu vực kinh tế nhà nước.
Thì nhiều thương hiệu danh giá được hình thành và trỗi dậy từ kinh tế tư nhân.
Như Vinhome, Tân Hiệp Phát, Vietjet.
Cùng với đó cũng có nhiều thương hiệu Việt vang bóng một thời bị biến mất.
Vậy nhà nước và doanh nghiệp phải làm gì để tận dụng cơ hội?
Và vượt qua thách thức trong quá trình tạo dựng thương hiệu.
Sản phẩm, quá trình sản xuất, sáng tạo đổi mới, cách thức sử dụng công nghệ, rồi thì cách thức quản lý, tạo dựng cái phong văn hóa của doanh nghiệp, rồi gắn với khát vọng của doanh nghiệp. Cho nên trước hết nó là câu chuyện của doanh nghiệp. Nhưng thương hiệu hiểu nghĩa rộng nhất ấy, nó là sự tương tác của doanh nghiệp.
Của sản phẩm doanh nghiệp, của con người doanh nghiệp với xã hội.
Cho nên bên cạnh cái nỗ lực của doanh nghiệp, vai trò của chính phủ góp phần xúc tiến.
Quảng cáo thương mại hỗ trợ doanh nghiệp.
Các chuyên gia kinh tế cũng cho rằng không thể có thương hiệu mạnh nếu không có doanh nghiệp mạnh.
Nghị quyết số 10 Hội nghị Trung mương 5 khóa 12 của Đảng đã xác định rõ quan điểm và.
Nhiều giải pháp về phát triển kinh tế tư nhân thành động lực của nền kinh tế.
Tuy nhiên thực tế, việc triển khai nghị quyết còn chậm, nhiều giải pháp chưa được thực thi theo tiến độ.
Thế nhưng mà cái việc thể chế hóa các cái quan điểm của Đảng nêu trong nghị quyết còn chậm.
Rất nhiều những cái nội dung của nghị quyết cần phải nhanh chóng được thể chế hóa.
Về cái công tác là xây dựng pháp luật, cái chức năng đánh giá lại cái nhiệm vụ.
Trách nhiệm của từng bộ ngành đã được quy định trong nghị quyết.
Cùng với sự vào cuộc của chính phủ, bộ ngành địa phương trong việc tạo môi trường đầu tư kinh doanh.
Thì việc tạo nên thương hiệu mạnh vẫn phải ở chính doanh nghiệp.
Doanh nghiệp cần xác định hướng đi và tầm nhìn của mình, xây dựng giá trị cốt lõi.
Và khả năng kết nối được với người tiêu dùng.
Và trên tất cả, thương hiệu không phải chỉ là cái tên, là những khẩu hiệu hô hào.
Thương hiệu doanh nghiệp phải hướng đến sự nhân văn và thúc đẩy sự tiến bộ của xã hội con người.
Thưa quý vị, làm sao để phát triển đô thị thông minh theo kinh nghiệm học hỏi từ các nước phát triển?
Trong đó có Hàn Quốc.
Đây là chủ đề đã được thảo luận cùng với các chuyên gia hàng đầu đến từ Hàn Quốc.
Vừa được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh và Long An.
Hội thảo mang đến những kinh nghiệm mang tính thực tiễn cao của quốc gia đứng thứ ba trên thế giới.
và dẫn đầu khu vực châu Á về Smart City.
Với những ứng dụng quy hoạch và phát triển khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông tp Hcm.
Cũng như phát triển vận hành mô hình khu đô thị công nghiệp, nông nghiệp thông minh tại Long An.
Góp phần tích cực trong việc phát triển bền vững và phát huy vai trò liên kết vùng Đông và Tây Nam Bộ của tỉnh.
Sự đồng thuận của chính quyền, sự tham gia tích cực của doanh nghiệp đồng hành cùng các dự án phát triển đô thị thông minh.
Đang tạo nên sự thúc đẩy mạnh mẽ, đặt nền móng cho những thành phố có tính kết nối và vận hành tối ưu.
Bền vững, xoay quanh hạt nhân là con người tại thành phố Hồ Chí Minh và Long An nói riêng, các tỉnh phía Nam nói chung.
Smart City, đô thị thông minh sẽ không còn là một khái niệm xa vời.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh nằm trong khu vực có bức xạ mặt trời mạnh, số giờ nắng trung bình là 6,8 tiếng một ngày và liên tục quanh năm.
Cường độ bức xạ khá cao lên tới 4,3 MWp một ngày nên tiềm năng phát triển và khai thác năng lượng mặt trời là rất lớn.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là hộ gia đình ông Quán Đoàn 1, số nhà 351 Xuyệt 5, Lê Đức Thọ, khu phố 4, phường 6, quận Gò Vấp.
Thấy được tiềm năng và lợi ích từ điện mặt trời, gia đình ông đã đầu tư để lắp đặt hệ thống điện mặt trời áp mái.
Đây là một cái điều kiện rất là thuận lợi, tức là điện xanh sạch, tức là ngoài cái sử dụng tức là trong gia đình rồi á.
Thì chú vẫn có cái phần dư để bán cho điện lực với cái công suất mà chú sử dụng không hết.
Sau khi Thủ tướng ban hành quyết định số 11 về cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời.
Công ty Điện lực thành phố cũng đã ban hành nhiều cơ chế chính sách hệ thống điện mặt trời áp mái.
Phục vụ sinh hoạt và sản xuất, hệ thống điện mặt trời vừa thân thiện với môi trường.
Và cũng góp phần giảm tải điện năng cho hệ thống điện lưới quốc gia.
Với cái tiềm năng của thành phố Hồ Chí Minh là lên đến hơn 2.000 MW khả thi, khả dụng.
Thì tổng ty hy vọng là trong những năm sắp tới, đây cũng là cái điều kiện để các cái doanh nghiệp.
Người dân có thể đầu tư và góp phần là cùng với lại ngành điện đảm bảo được cái nguồn điện cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến cuối tháng 8 năm 2019, đã có 3.138 khách hàng trên địa bàn thành phố.
Lắp đặt hệ thống điện mặt trời áp mái với công suất 37,61 MWp.
Trong đó có 2.818 khách hàng đã nối lưới và đăng ký bán lại phần điện dư cho ngành điện.
Với tổng số tiền điện đã thanh toán cho khách hàng.
Là 3,03 tỷ đồng.
Trong vòng 2 năm vừa qua thì công ty cổ phần đầu tư Điện Xanh đã thi công lắp đặt hơn 400 công trình hộ gia đình.
Tại thành phố Hồ Chí Minh với tổng công suất là 2 MW peak.
Về phía Tổng công ty Điện lực thành phố, đã có 20 đơn vị trực thuộc hoàn tất công tác lắp đặt hệ thống điện mặt trời nối lưới.
Tại trụ sở đơn vị với tổng công suất lắp đặt là 1.227 MWp.
Hiện nay các đơn vị còn lại đang triển khai lắp đặt hệ thống điện mặt trời nối lưới.
Với tổng công suất lắp đặt ước tính là 4,23 MWp, dự kiến đưa vào vận hành vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
Sáng nay tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị tổng kết chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
vùng duyên hải nam trung bộ và tây nguyên giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Chủ trì hội nghị có đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phó trưởng Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia cùng đại diện lãnh đạo 13 tỉnh thành phố.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận và các tỉnh Tây Nguyên.
Hội nghị đã thảo luận và đề ra giải pháp và nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Theo đó, sắp tới các tỉnh, thành phố vùng Duyên Hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho cán bộ và cư dân nông thôn, nâng cao chất lượng các phong trào thi đua xây dựng nông thôn mới.
Tiếp tục nhân rộng các mô hình, các điển hình tiên tiến, sáng kiến và kinh nghiệm hay về xây dựng nông thôn mới.
Trong giai đoạn 2010-2019, tổng nguồn vốn huy động thực hiện chương trình của vùng Duyên Hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên là hơn 364.580 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách đối ứng của địa phương là hơn 20.040 tỷ đồng, vốn huy động từ người dân và cộng đồng là trên 19.540 tỷ đồng.
Vùng Duyên Hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên có 604 trong tổng số 1.424 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, đạt 42.
Hệ thống hạ tầng kinh tế xã hội nông thôn mới được các địa phương chú trọng đầu tư để xây dựng mới.
Bước đầu cơ bản đáp ứng được nhu cầu phát triển sản xuất và đời sống của người dân.
Tính riêng 6 tháng đầu năm nay, đã có tới 4,3 triệu lượt du khách nước ngoài đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Và để bảo đảm an toàn cho du khách, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Tổng cục Du lịch.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi tập huấn tăng cường bảo đảm an toàn cho người nước ngoài tham gia giao thông tại Việt Nam.
Những năm qua, tình hình tai nạn giao thông liên quan đến khách du lịch là người nước ngoài tăng cao.
Có rất nhiều nguyên nhân chủ quan lẫn khách quan được các ban ngành chỉ ra.
Nhưng người nước ngoài không nắm bắt được các quy định pháp luật về giao thông ở Việt Nam.
Không quen với hệ thống địa hình giao thông và các loại phương tiện tham gia giao thông của Việt Nam.
Các cơ quan quản lý chưa siết chặt hoạt động quản lý đối với các dịch vụ.
Cho thuê xe đối với du khách là người nước ngoài.
Công tác tuyên truyền xử phạt vi phạm còn nhiều khó khăn, hạn chế.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phát triển du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như các địa phương.
Các bộ ngành cần thường xuyên tổ chức công tác tuyên truyền, kiểm tra, xử lý người nước ngoài vi phạm giao thông.
Tiếp cận cập nhật các văn bản, quy định có liên quan đến việc quản lý, kiểm tra, xử lý các hoạt động vận tải.
Để bảo đảm an toàn giao thông cho người nước ngoài và khách du lịch nước ngoài khi đến Việt Nam.